Thưa quý vị, vậy là một năm 2021 với đầy những sự biến động chưa từng thấy đã sắp trôi qua.
Chắc hẳn mỗi chúng ta ai cũng hy vọng sẽ được đón một cái Tết bình an với gia đình sau một năm nhiều biến cố.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh tiếp tục gia tăng mạnh tại nhiều tỉnh thành như hiện nay khiến nhiều người vô cùng lo lắng.
Liệu với tình hình diễn biến của dịch như hiện nay thì Tết này thành phố Hồ Chí Minh có khả năng giãn cách xã hội hay không?
Và phải làm thế nào để kịch bản giãn cách không lặp lại?
Tại buổi trao quyết định cán bộ tại quận 10, ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã dành thời gian để nói về tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn và phương hướng nhiệm vụ cho thời gian tới.
Thông tin mới nhất sáng nay là biến chủng Omicron đã hoành hành ở nhiều nước, có mặt ở khoảng 90 quốc gia vùng lãnh thổ.
Một số nơi đã có những quy định nghiêm ngặt hơn, siết chặt các hoạt động.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đặt vấn đề, tại Việt Nam các lực lượng đang gặp nhiều khó khăn vất vả trong việc ứng phó với biến chủng Delta, trong khi đó một số nước trong khu vực đã xuất hiện biến chủng mới.
Ông Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh nếu các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn không được thực hiện tốt, tình hình sẽ rất căng thẳng.
Nếu biến chủng mới tới Việt Nam hoặc có mặt tại địa bàn tp hcm, qua các số liệu của một số nước, biến chủng Omicron có sự lây lan hơn gấp nhiều lần so với các chủng cũ.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố cho rằng trong giai đoạn này, mọi người dân đều phải thay đổi tâm thế, tư duy, thói quen để thích ứng.
Có thể hiểu rằng việc thay đổi ấy đồng nghĩa với việc sống chung với COVID-19 ngay cả khi có biến chủng mới.
Trong hoàn cảnh đó, người dân cần hạn chế thói quen bình thường, không chỉ bảo vệ chính mình, mỗi người phải biết bảo vệ cả người thân bên cạnh, bảo vệ cộng đồng thì xã hội mới có thể tiến tới thích nghi an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tết năm nay nếu như chúng ta không muốn phục hồi các biện pháp giãn cách căng thẳng như trước, chỉ có một cách là củng cố nội lực từ chính bên trong. Đây là điều kiện tiên quyết cũng là lợi thế của Thành phố Hồ Chí Minh, ông Nguyễn Văn Nên quán triệt.
Ông Nguyễn Văn Nên lưu ý, khi phát hiện các trường hợp F0, các loại thuốc cần được cấp phát ngay. Thuốc điều trị sẽ khiến kéo giảm tỷ lệ nguy cơ nặng tử vong.
Tuy nhiên, theo thống kê của ngành y tế, khoảng 20% đến 30% ca mắc covid mười chín chưa được tiếp cận thuốc.
Câu hỏi đặt ra là vì sao dẫn đến nguyên nhân trên và cách nào để khắc phục?
Những việc đó chúng ta có thể thực hiện được khi hệ thống y tế cơ sở, y tế cộng đồng chăm sóc kỹ, quan tâm đặc biệt các F0, tổ y tế lưu động cần tư vấn, hỗ trợ ngay khi các trường hợp mắc COVID-19 có nhu cầu.
Làm được như vậy dù lây nhiễm cỡ nào thành phố cũng chủ động được, nếu không chúng ta còn gặp khó khăn, Bí thư Thành ủy Tp hcm nêu rõ.
Vừa qua, một nhà thuốc Tây chia sẻ họ đã tư vấn, điều trị cho khoảng 200 F.
Với sự giúp đỡ đó, chúng ta sẽ bớt lo lắng, ngành y tế cũng được chia lửa, ông Nguyễn Văn Nên chia sẻ.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm nhìn nhận việc bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc COVID-19 là một trong những vấn đề cần bàn tới trong thời điểm hiện tại.
Các số liệu cho thấy khoảng 50% trường hợp tử vong do COVID-19 là người chưa được tiếp cận vaccine.
Những người đã tiêm đủ hai mũi, tiêm các mũi bổ sung sức khỏe tốt, không có bệnh nền, không lớn tuổi sẽ vượt qua dịch bệnh rất nhanh.
Nhưng những người thuộc nhóm nguy cơ cao cần tập trung bảo vệ, ông Nguyễn Văn Nên giao nhiệm vụ.
Bộ Y tế công bố, thành phố Hồ Chí Minh có 991 F0 mới và 64 ca tử vong vì Covid-19.
Tính từ đầu tháng 12 đến nay, số ca nhiễm Covid-19 tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh luôn trên 57 trường hợp mỗi ngày, cao nhất là ngày 6 tháng 12 với 94 ca.
Điều này đã khiến cho dư luận lo lắng vì đặt ra câu hỏi liệu thành phố Hồ Chí Minh có còn kiểm soát được dịch hay không?
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm nhận định.
Với tỷ lệ bao phủ vaccine rất dày của thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 95% người từ 18 tuổi trở lên tiêm đủ hai mũi, số người tử vong tăng cao như hiện tại là rất đáng lo ngại.
Nếu tính từ cuối tháng 11 đến nay, trung bình bệnh nhân COVID-19 tử vong hàng ngày tại địa phương là trên dưới 70 người, bao gồm các trường hợp nặng và chuyển từ các tỉnh đến.
Ông Dũng dẫn chứng tình hình ở quốc gia cùng khu vực Đông Nam Á.
Là Indonesia, dân số khoảng 270 triệu người.
Cụ thể, trong cùng khoảng thời gian trên, số ca tử vong của Indonesia chỉ 5 đến 7 người mỗi ngày, nhưng số mũi vaccine nước này tiêm tương đương với Việt Nam.
Tức là nếu so với số dân thì chưa đến 40% người tiêm mũi hai.
Với Singapore, dù số ca mắc cao nhưng số tử vong vẫn rất thấp.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca F0 phát hiện hàng ngày trên 100.000 dân không quá cao so với các khu vực khác trên thế giới.
Nhưng tỷ lệ tử vong lại cao.
Chuyên gia cho rằng, khi tiến hành bình thường mới, cần chấp nhận số ca F0 sẽ tăng, nhưng tỷ lệ tử vong phải giảm về dưới 0,5.
Trong khi đó, thống kê từ Bộ Y tế cho thấy F tử vong tại Việt Nam nói chung chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương áp đảo.
Nhận định nguyên nhân tử vong ở góc độ dịch tễ, Phó giáo sư Dũng cho rằng.
Có hai vấn đề khiến tỷ lệ tử vong vì Covid-19 vẫn cao liên tục tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu tiên là dù thành phố Hồ Chí Minh công bố tỷ lệ phủ vaccine rất dày.
Nhưng qua ghi nhận vẫn còn các trường hợp bị bỏ sót, chưa tiêm mũi nào và nhiễm bệnh.
Các trường hợp này có thể nằm trong nhóm cao tuổi, đi lại khó khăn, có bệnh nền.
Đang điều trị hoặc vấn đề tư vấn tiêm chủng không tốt, yêu cầu người có bệnh nền phải vào bệnh viện.
Tiêm tạo nên tâm lý e ngại.
Nhóm này một khi nhiễm bệnh thì nguy cơ trở nặng và tử vong rất cao.
Do đó đòi hỏi khối y tế dự phòng phải tiếp tục tìm kiếm, tuyên truyền, phủ vaccine cho người chưa tiêm.
Vấn đề thứ hai, theo ý kiến riêng của chuyên gia, là việc quy trình điều trị COVID-19 hiện tại vẫn còn chưa phù hợp.
Ví dụ, nếu dùng kháng viêm quá sớm, không đúng đối tượng sẽ dễ gây nguy cơ chuyển nặng về sau.
Hoặc thuốc Monupiravir thay vì ưu tiên cấp cho đối tượng cao tuổi thì còn dùng bị tràn lan.
Theo ông Dũng, cần phải phân luồng bệnh nhân hợp lý ngay từ đầu.
Khi bệnh nhân có dấu hiệu trở nặng, cần can thiệp y tế, người nhà phải biết đưa họ đến cơ sở nào.
Nhiều người nghĩ mình nặng quá sắp chết rồi nên không muốn đi.
Hoặc là họ sợ đi điều trị, sợ cách ly trong bệnh viện sẽ chuyển nặng.
Chính sách cách ly F0, F1 hiện tại cũng khiến người dân có thể e ngại mà giấu bệnh.
Đó là những lý do làm việc can thiệp y tế bị trễ, dẫn đến gia tăng nguy cơ trở nặng, tử vong khi nhiễm bệnh.
Phó giáo sư Dũng phân tích, bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm cho rằng.
Các thống kê về số ca tử vong của tp hcm cần chi tiết hơn.
Cụ thể, cần chỉ rõ đối tượng tử vong ở độ tuổi bao nhiêu, đối tượng nào, có bệnh nền gì.
Đã tiêm đủ hay chưa tiêm, tiêm loại vaccine gì thì mới có nhận định đúng đắn.
Khó khăn trong tình hình hiện tại là việc số lượng F điều trị tại nhà cao.
Nên con số thống kê có thể chưa chính xác.
Cơ quan thống kê nên phân tích chi tiết tỷ lệ các ca bệnh không chích ngừa diễn tiến nặng.
Tử vong để người dân thấy rõ lợi ích của việc chủng ngừa.
Nhất là với nhóm anti vaccine và những người mang tâm lý sợ hãi không dám đi chích.
Bác sĩ Khanh nhấn mạnh.
Bác sĩ Đỗ Châu Việt, trưởng khoa điều trị COVID-19 Bệnh viện Nhi đồng 2 cho biết thêm.
Ngoài số F tại chỗ, thành phố Hồ Chí Minh sau khi mở cửa còn gánh các ca nặng từ nhiều tỉnh thành khác chuyển lên.
Góp phần làm tăng số lượng bệnh nhân nặng và tử vong và áp lực điều trị.
Dù vậy, theo các chuyên gia, đây chỉ là những bệnh nhân chuyển viện.
Không phải là bệnh nhân sinh sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế khi thống kê số ca tử vong cũng ghi rõ trường hợp nào chuyển từ tỉnh đến.
Các chuyên gia đặt kỳ vọng về chiến dịch tiêm mũi vaccine 3.
Đặc biệt cho đối tượng người cao tuổi, bệnh nền và chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Của Sở Y tế tp hcm sẽ giúp hạn chế tỷ lệ tử vong.